Tin bé gái bị cha dượng xuống tay tàn bạo. Bỗng nhiên thành giám đốc, nạn nhân được công an mời làm việc. Bị cáo uống thuốc trừ cỏ sau khi nghe tòa tuyên án ở Cà Mau đã qua đời. Nữ sinh lớp 10 mất tích bí ẩn sau khi mang cặp sách đi học. Hòa Bình, người dân dùng nước bẩn cạnh nhà máy nước sạch suốt 15 năm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, mới đây, thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Đồng Nai cho biết, đơn vị đang
Tiến hành điều trị cho một bé gái sinh năm 2011 bị thương tích nặng nghi do bị cha dượng xuống tay tàn bạo. Trước đó, vào lúc 23 h 30 phút ngày 20 tháng 3, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tiếp nhận bé NHPA, sinh năm 2001, ngụ tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, được người dân đưa vào cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng ở vùng đầu, mặt.
Ngay sau đó, bệnh nhân đã được xử lý vết thương, trích ngừa uốn ván, chụp CT và dùng kháng sinh, thuốc giảm đau.
Một bác sĩ phụ trách khoa chấn thương chỉnh hình bỏng, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết, kết quả chụp CT của bệnh nhân cho biết chưa thấy xuất hiện bất thường trên não.
Hiện sức khỏe bệnh nhân ổn, tiếp xúc tốt.
Theo lời khai ban đầu của gia đình, sau khi ba mẹ ly hôn năm 2020, bé PA ở với mẹ ruột và cha dượng.
Tối ngày 20 tháng 3, khi mẹ và cha dượng mâu thuẫn, cãi cọ, cha dượng bực tức đã dùng dao tấn công PA khi bé đang nằm trên giường ngủ.
Liên quan đến vụ việc người đàn ông bỗng nhiên thành giám đốc, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã liên hệ để mời làm việc, lấy lời khai của nạn nhân.
Ông NTL, 44 tuổi, ngụ tại tp hcm cho biết.
Chiều cùng ngày, Công an quận Bình Thạnh đã mời làm việc, lập hồ sơ, lấy lời khai của ông về việc bị ai đó lấy thông tin cá nhân để đứng tên giám đốc một công ty trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Ông L cho biết, công an cho biết qua thông tin trên báo chí nên mời làm việc, lấy lời khai cũng như mong muốn và nguyện vọng của tôi.
Trước đó, ông L cũng đã nhận được giấy mời của Chi cục Thuế quận Bình Thạnh với nội dung mời ông lên làm việc vào sáng ngày 2 tháng 4 tới đây.
Nội dung làm việc được nêu là về tình hình kê khai thuế và.
Tình hình hoạt động tại địa chỉ đăng ký với cơ quan thuế.
Như đã đưa tin, thời gian trước Tết, ông L tra cứu mã số thuế bằng căn cước công dân trên hệ thống điện tử.
Thì tá hỏa phát hiện mình đang là giám đốc một công ty có trụ sở ở phường 6 quận Bình Thạnh.
Ông L lo quá nên chạy qua địa chỉ mà công ty này khai báo là trên đường Nguyễn Huy Tưởng, phường 6, quận Bình Thạnh.
Tuy nhiên, đây là một tòa nhà làm văn phòng cho thuê.
Ông L nói, người chủ cho một người Trung Quốc thuê lại, người này lại tiếp tục chia thành các văn phòng nhỏ.
Và cho thuê tiếp. Không ai ở đây biết về công ty này.
Đồng thời cũng cho biết số điện thoại đăng ký cũng là số ảo, không liên lạc được.
Sau đó, ông L đến Sở Kế hoạch và Đầu tư, Chi cục Thuế để trình báo vụ việc mình bỗng nhiên thành giám đốc.
Ông L cũng cho biết, theo thông tin trên giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Thì công ty này có vốn điều lệ là 5 tỷ đồng, đăng ký lần đầu vào tháng 8 năm.
Liên quan đến vụ bị cáo uống thuốc sau khi nghe Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên y án sơ thẩm.
Không chấp nhận kháng cáo, tối ngày 21 tháng 3, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau cho biết.
Bị cáo đã không qua khỏi.
Theo đó, Lê Minh Lình là một trong năm bị cáo trong vụ án cố ý gây thương tích xảy ra tại xã Lương Thế Trân.
huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vào ngày 21 tháng 3 năm 2022.
Sau khi tòa án huyện Cái Nước xử sơ thẩm tuyên 5 bị cáo phạm tội cố ý gây thương tích.
Thì cả năm bị cáo cùng kháng cáo.
Trong đó có 4 trên 5 bị cáo kháng cáo kêu oan.
Bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Lê Minh Lĩnh kháng cáo kêu oan. Ngày 19 và 20.
Tháng 3 năm 2024, Tòa án tỉnh Cà Mau xử phúc thẩm, tuyên y án sơ thẩm.
Bị cáo Lĩnh vẫn bị tuyên mức án 30 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Tòa tuyên án xong lúc gần 9 giờ sáng ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Bị cáo Lỉnh được anh ruột là Lê Minh Dùm chở đưa về nhà ở xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước.
Đến gần 11 giờ cùng ngày.
Người ta phát hiện Lỉnh đã uống thuốc diệt cỏ ở phòng riêng.
Bên cạnh là bức thư và clip tuyển mệnh với nội dung bị oan ức quá dẫn đến làm điều dại dột.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau xác định Lình được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh lúc hơn 12 giờ 10 phút.
Cùng ngày 20 tháng 3 năm 2024 và được rửa ruột chống độc.
Dù được các bác sĩ cứu chữa tận tình, nhưng Lỉnh đã không qua khỏi.
Chiều ngày 21 tháng 3, thông tin từ Công an xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị này đang phát đi thông báo tìm kiếm một nữ sinh lớp 10 bị mất liên lạc với gia đình từ trưa ngày 20 tháng 3 tới nay.
Sau đó, nữ sinh bị mất liên lạc với gia đình là em Nguyễn Thị Hương G, sinh năm 2008.
Ngụ tại thôn Sơn Thủy, xã Mỹ Lộc, con thứ hai của vợ chồng anh Nguyễn Trọng Tĩnh, sinh năm 1980.
Một cán bộ xã công an xã Mỹ Lộc cho biết.
Trước lúc cháu mất liên lạc với gia đình thì giữa cháu và bố mẹ cũng như mọi người trong nhà không hề có xảy ra mâu thuẫn gì.
Tính tình cháu cũng bình thường.
Cán bộ này cho biết, theo người nhà thông tin thì sáng ngày 20 tháng 3, cháu có đi học nhưng không lên trường vào lớp.
Đến trưa, cháu có về ăn cơm bình thường.
Cho đến khoảng 13 giờ chiều thì cháu mang theo cặp sách đi ra khỏi nhà rồi mất liên lạc từ đó.
Khi đi, cháu mặc áo khoác màu đen.
Đến tối và sáng nay, sau khi cháu G đi nhưng không về, quá lo lắng.
Người nhà đã liên hệ với bạn bè, cô giáo của cháu cũng như người thân.
Nhưng cho đến hiện tại vẫn chưa có thông tin.
Gì về cháu G. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều ngày 21 tháng 3, theo cảnh sát giao thông công an Đà Nẵng.
khoảng mười ba giờ ba mươi phút cùng ngày xe container mang biển kiểm soát bảy mươi bốn h chín trăm sáu mươi sáu
Tại hiện trường, xe container lao lên giải phân cách, đầu xe đâm vào trụ đèn giao thông và bị hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn khiến tài xế chưa rõ tên tuổi bị thương.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tiết giao thông và điều động xe cứu hộ đến di rời phương tiện bị nạn đi nơi khác.
Cũng trong chiều ngày 21 tháng 3, trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Phổ Thạnh.
Thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cũng xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thời điểm trên, nam tài xế trú tại tỉnh Bình Định điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 77C 04884.
lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Đến đoạn qua phường Phổ Thạnh, xe tải bất ngờ tông vào giải phân cách.
Làm xô lệch hàng loạt cấu kiện bê tông và mắc kẹt trên dải phân cách.
Vụ tai nạn làm xe tải hư hỏng nặng phần đầu.
Cú tông mạnh khiến 7 cấu kiện bê tông của dải phân cách bị xô lệch.
Biển báo giao thông hư hỏng, tài xế chỉ bị xây sát nhẹ.
Đoạn đường xảy ra tai nạn khá rộng, có giải phân cách, đèn tín hiệu đầy đủ.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn có mưa nhỏ, đường khá vắng.
nên vụ việc không làm ảnh hưởng đến các phương tiện giao thông khác.
Theo trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đơn vị đã cử lực lượng hỗ trợ tài xế đến cơ sở y tế kiểm tra sức khỏe.
Đồng thời kiểm tra hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thông tin ban đầu, tài xế xe tải ngủ gật khiến xe mất lái lao lên giải phân cách.
Thông tin từ tổ công tác 141 của Công an Hà Nội cho biết.
Qua kiểm tra trên các tuyến phố.
Đơn vị đã phát hiện 4 vụ việc, bắt giữ 5 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Trong đó có người mang theo súng ngắn.
Tăng vật thu giữ có một súng ngắn, 9 viên đạn, một vỏ đạn, hai gói nhỏ ma túy.
Ba bình kim loại nghi chứa khí cười, hai xe máy.
Vụ việc đang được bàn giao cho công an phường sở tại tiếp tục điều tra xử lý.
Thống kê kết quả trong tuần qua, từ ngày 13 đến ngày 19 tháng.
Các tổ công tác 141 của Công an tp Hà Nội đã phát hiện xử lý 166 trường hợp vi phạm.
Tự an toàn giao thông, tạm giữ 63 phương tiện, trong đó 52 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng chức năng phát hiện 16 vụ việc có dấu hiệu vi phạm, bắt giữ 17 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 86 gói nghi ma túy các loại, 4 bình kim loại nghi chứa khí N.
N2O, hai dao, năm xe máy, hai giấy phép lái xe nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
50 máy hút bụi cầm tay không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Khoảng 14 h 15 phút ngày 18 tháng 3, tổ công tác I-11141 làm nhiệm vụ.
Tại khu vực đường Hồ Tùng Mậu, Nguyễn Cơ Thạch, quận Nam Từ Liêm.
Đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy không mang biển kiểm soát.
Không đội mũ bảo hiểm, không có cả chìa khóa điện.
Tổ công tác đã dừng phương tiện để kiểm tra, phát hiện trong cốp xe của đối tượng.
Có hai biển kiểm soát xe máy và một con dao dạng phớ.
Danh tính đối tượng được xác định là HAT, sinh năm 2008, ở huyện Yên Lập, Phú Thọ.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng khai nhận, xe trên do Tê cùng với đồng bọn vừa trộm cắp vào ngày 17 tháng ba.
Trên địa bàn quận Nam Tử Liêm. Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tổ công tác đã lập hồ sơ ban đầu, bàn giao người và tăng vật liên quan cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo quy định.
Ngày 21 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cho biết đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ đối với ông NTV, 38 tuổi, ở xã Ân Tường Tây, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Vì không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn, ông V bị xử phạt số tiền 48,5 triệu đồng.
Trước đó ngày 9 tháng 3, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường tỉnh 630.
Đoạn qua xã Ân Tường Tây. Tổ công tác của công an huyện Hoài Ân đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn ngẫu nhiên.
Đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thời điểm đó, ông V điều khiển ô tô biển số 77A 230XX. Lực lượng công an huyện Hoài Ân yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Nhưng ông V không chấp hành. Ngoài ra qua kiểm tra, ông V không xuất trình được giấy phép lái xe và giấy đăng ký xe.
Thưa quý vị, nằm ở vị trí cách cửa ngõ của tỉnh Hòa Bình, xã Thịnh Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Được nhiều người biết đến là nơi có nhà máy nước sạch sông Đà thuộc công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Tuy nhiên, khoảng 1.600 nhân khẩu của xã.
Suốt thời gian dài phải chịu cảnh khổ sở vì thiếu nước sạch sinh hoạt.
Gia đình anh Nguyễn Văn Hưng, 49 tuổi, trú tại thôn Vật Lại, ở ngay cạnh nhà máy nước sông Đà.
Nhưng đã gần 20 năm nay chỉ có lựa chọn duy nhất là dùng giếng khoan.
Theo anh Hưng, mỗi ngày mở cửa ra, anh đều nhìn thấy nhà máy nước sạch.
Nhưng khi cúi đầu, chậu nước giếng khoan đầy cặn vôi, mùi hôi tanh thì lại ngậm ngùi.
Anh Hưng chia sẻ, chưa có cơ quan chức năng nào mang nước giếng khoan đi kiểm nghiệm chất lượng để biết chính xác thực trạng.
Suốt thời gian dài, tôi và các thành viên trong nhà thường xuyên bị mẩn ngứa khi tắm rửa bằng nước giếng.
Cạnh nhà anh Hưng mấy trăm mét, vợ chồng ông Nguyễn Minh Thuận cũng loay hoay với bài toán tìm nguồn nước sạch suốt hơn một thập kỷ qua.
Nguồn nước mà gia đình ông Thuận đang sử dụng không khá hơn so với các hộ dân khác trong vùng.
Bà Nguyễn Thị Hồng, vợ ông Thuận cho biết.
So với nhiều gia đình khác trong thôn, nhà tôi vẫn còn may mắn.
Bởi có những hộ dân không có nổi nước giếng khoan để dùng.
Họ phải dùng thứ nước có mùi tanh, rất khó chịu.
Đến xã Thịnh Minh, đi dọc những con đường làng không khó để bắt gặp.
Hình ảnh hàng chục vòi nước màu đen túa ra những bụi cây.
Theo chia sẻ của người dân, vì khan hiếm nước nên dù tiêu tốn nhiều tiền để thuê người khoan giếng.
Nhưng không phải ai cũng may mắn tìm được mảnh nước.
Có gia đình khoan 2 đến 3 lần nhưng vẫn thất bại.
Có nhà khoan được nước nhưng chất lượng nước nhiều tạp chất, vẩn đục nên không dám dùng để ăn uống.
Chính vì không thể chủ động tìm nguồn nước giếng khoan.
Nên rất nhiều người dân trong xã phải sử dụng nước từ khe suối chảy về.
Trước thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thịnh Minh cho biết.
Hiện tại, xã có 7.236 nhân khẩu với khoảng trên 1.
Các hộ vẫn dùng nước giếng khoan và nước từ khe núi.
Còn theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thịnh Minh.
Thực trạng thiếu nước sạch của người dân trên địa bàn đã tồn tại nhiều năm.
Chính quyền xã không ít lần kiến nghị lên cấp trên.
Thành phố Hòa Bình đã xây dựng đề án giải quyết vấn đề nước sạch cho bà con.
Tuy nhiên, việc triển khai vào ngày nào thì xã chưa có thông tin cụ thể.
Vị cán bộ chia sẻ, nước sạch là nhu cầu thiết yếu của mọi người dân.
Chứ không riêng xã Thịnh Minh.
Hiện nay vì thiếu nước, đời sống sinh hoạt của bà con sẽ trở nên rất khó khăn.
Bởi vậy, điều mong mỏi của các hộ dân trong xã là có đủ nước sạch để phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Thưa quý vị, không cần khuyến mãi tưng bừng hay giảm giá sốc.
Thị trường thuê xe đạp vẫn vô cùng sôi động khi vào hè với nhu cầu sử dụng ngày càng cao.
Những ngày đầu hè, dịch vụ cho thuê xe đạp ở Hồ Tây lại bắt đầu thu hút khách hàng.
Nhiều tiểu thương thu về tiền triệu mỗi ngày nhờ việc cho thuê xe.
Vào thời điểm mới đầu hè, thời tiết trở nên ấm áp hơn, công việc của anh Hải.
Chủ cửa hàng thuê xe tại Trích Sài Hồ Tây cũng bận rộn hơn.
Đặc biệt vào lúc sáng sớm hoặc chiều muộn khoảng sau giờ tan tầm.
Được biết, giá thuê chung cho mỗi chiếc xe đạp hiện nay là 30 đến 50 nghìn đồng trên 3 tiếng thuê xe.
Với những cửa hàng có số lượng xe thuê lớn, mặt tiền đẹp, số lượng khách mỗi ngày có thể lên đến.
Hàng trăm lượt. Với mức giá bình dân, ngày càng nhiều bạn trẻ đổ về Hồ Tây vui chơi, đạp xe mỗi.
Buổi chiều. Lý giải về sự hút khách này, nhiều chủ cửa hàng cho biết, vào những ngày thời tiết đẹp.
Mọi người luôn muốn tìm đến những nơi mát mẻ, rộng rãi để vui chơi.
Ven Hồ Tây lại là địa điểm đón gió, đồng thời các cung đường đều được trồng nhiều cây xanh.
Phủ bóng mát, giúp dịch vụ cho thuê xe đạp nở rộ. Một nhân viên văn phòng tại Cầu Giấy chia sẻ.
Tranh thủ thời tiết đẹp và chưa nắng gắt, sau giờ tan làm, mình và đồng nghiệp lên Hồ Tây thuê xe.
Đạp. Vừa thư giãn, vừa rèn luyện sức khỏe, mình thấy đây là một hoạt động khá hấp dẫn, thu hút đa.
Phần các bạn giới trẻ hiện nay. Mặc dù chưa bước vào mùa hè, nhưng số lượng người dân sử dụng dịch.
Vụ này càng tăng cao. Chất lượng dịch vụ cũng ngày càng được chú trọng để phù hợp với mọi lứa tuổi.
Giới tính, khách hàng thỏa thích lựa chọn. Đến nay, thuê xe đạp khám phá Hồ Tây được đánh giá.
Là dịch vụ thân thiện, giúp hoạt động thể dục thể thao trở nên thú vị hơn. Nhiều năm trở lại đây.
Hồ Tây trở thành địa điểm thư giãn của nhiều người bởi khung cảnh hữu tình, không khí trong lành.
Cùng nhiều hoạt động thú vị như chèo thuyền sắp, đạp xe, chụp ảnh check-in.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm
Ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.